Liên quan đến việc phát hiện một số ca nhiễm dịch COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị quản lý taxi.
Truy xuất thông tin về các tài xế có quốc xe đi và đến bệnh viện này.
Để phát hiện sớm và ngăn chặn kịp thời các trường hợp tiếp xúc trực tiếp với người nhiễm.
Nghi ngờ nhiễm covid mười chín, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Grab, công ty cổ phần B Group.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại công nghệ Go Việt.
Công ty cổ phần Fasco Việt Nam hợp tác, hỗ trợ truy xuất và cung cấp thông tin.
Về các trường hợp tài xế, bao gồm cả hai bánh và bốn bánh.
Đã có các quốc xe đi và đến Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 10 tháng 3 năm 2020.
đến ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu lái xe thông tin về những hành khách.
Đã cùng các tài xế này đi hoặc đến bệnh viện Bạch Mai trong khung thời gian kể trên.